Dịch bệnh viêm phổi do virus corona gây ra vẫn đang tiếp tục lan rộng với số người tử vong, số người mắc tăng rất nhanh.
Trong điều kiện này, các nhà khoa học trên khắp thế giới đang chạy đua với thời gian để phát triển loại vaccine phòng virus corona.
Với hy vọng có thể đưa ra mẫu vaccine thử nghiệm trên động vật vào giữa tháng 2 năm 2020.
Vào những ngày đầu tháng 1, khi các trường hợp mắc bệnh lạ giống như viêm phổi được báo cáo ở Trung Quốc.
Các nhà nghiên cứu tại Viện Y tế Quốc gia Maryland đã sẵn sàng nghiên cứu vaccine để ngăn ngừa căn bệnh mới.
Tiến sĩ Barney Graham, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vaccine NIH của Mỹ.
Đã kêu gọi các nhà khoa học ở Trung Quốc chia sẻ cấu trúc di truyền của virus.
Để ông và các cộng sự có thể bắt đầu cuộc chạy đua phát triển vaccine.
Đến ngày 10 tháng 1, các nhà khoa học Trung Quốc đã công bố cấu trúc di truyền của virus corona trên trang thông tin dữ liệu công khai.
Hiện nhiều phòng thí nghiệm công lập và ít nhất ba công ty dược là Johnson Johnson, Moderna Therapeutics.
Và Inovio đã bắt tay vào nghiên cứu vaccine phòng virus corona.
Điều nguy hiểm là trong quá trình ngăn chặn dịch bệnh do virus corona mới gây ra.
Đó là những người mang virus có thể phát tán virus ngay cả khi họ chưa xuất hiện các triệu chứng bệnh.
Vì thế, các nhà khoa học của trường Y thuộc Đại học Washington ở Mỹ.
Còn tập trung nghiên cứu công cụ chẩn đoán lâm sàng để phát hiện virus ở những người mang mầm bệnh.